Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ ngày hôm nay, ngày 12 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 57 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện chỉ còn 11 ca mắc COVID-19 đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Trong 332 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 321 ca, chiếm 96,7%.
Số ca còn đang điều trị là 11 ca, chiếm 3,3.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.226 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 159 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 8.722 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 345 người.